Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trước sự quyết liệt của lực lượng công an Bình Thuận và sự hỗ trợ của các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.

Đã bị bắt sau 3 ngày gây án. Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1989, trú tại khu phố 5, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận. Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai vào khoảng 0 giờ ngày 23 tháng 3 năm 2020, Tâm lẻn vào chùa để trộm cắp tài sản.
Tâm mang theo một khúc cây và đột nhập vào phòng của sư thầy Thích Nguyên Lộc, sinh năm 1963, và tấn công những người trong phòng.
Khiến sư thầy và một nữ Phật tử tên Nguyễn Bảo Yến, sinh năm 2001, trú tại khu phố 5 thị trấn Tân Nghĩa.
Huyện Hàm Tân tử vong, còn bà Nguyễn Thị Phượng là mẹ của nạn nhân Yến, sinh năm 1977, bị thương nặng.
Sau khi gây án, đối tượng đã lấy ba chiếc điện thoại di động rồi tẩu thoát khỏi hiện trường.
Đến trưa ngày 23 tháng 3 năm 2020, Tâm sử dụng xe máy chạy vào thành phố Hồ Chí Minh thuê phòng trọ trên địa bàn phường Long Thạnh Mỹ, quận 9 để lẩn trốn.
Lực lượng chức năng đang truy tìm tăng vật và hung khí gây án để điều tra làm rõ và xử lý đối tượng theo quy định.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt tạm giam 6 đối tượng đều từ tỉnh ngoài đến thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi giàn cảnh lừa đảo bằng thủ đoạn bán thuốc bắc.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 20 tháng 3, tại khu vực ấp chợ Ánh Sáng, phường 1 thành phố Đà Lạt, Trần Thị Châu, 73 tuổi, trú tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã đến làm quen với bà Tạ Thị Oanh, 76 tuổi, trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Biết Bảo Anh đang bị bệnh tiểu đường, đối tượng Châu đã dụ Bảo Anh đến mua thuốc của đồng bọn đóng giả là bác sĩ đang đứng ở trên đường Bà Triệu, thành phố Đà Lạt với giá là 70 triệu đồng một gói.
Do không có sẵn tiền nên đối tượng Châu chở bà Oanh về nhà lấy sổ tiết kiệm để bà Oanh rút tiền trả cho đối tượng Châu 70 triệu đồng.
Sau đó đối tượng Châu chở bà Oanh về lại chợ ấp Ánh Sáng.
Lợi dụng lúc bà Oanh vào mua hàng, đối tượng đã cầm luôn bịch thuốc rồi bỏ trốn.
Từ tin báo của nạn nhân, công an thành phố Đà Lạt đã làm rõ nhóm lừa đảo, tiến hành bắt giữ Châu cùng đồng bọn là Nguyễn Thị Hiệp, 52 tuổi, trú tại tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Ngọc Yến 51 tuổi, Nguyễn Xuân Vinh 53 tuổi, cùng trú tại tỉnh Nam Định, Nguyễn Hoàng Long 32 tuổi và Nguyễn Hồng Vân 56 tuổi, cùng trú tại thành phố Hải Phòng.
Thưa quý vị và các bạn, 89 năm từ ngày thành lập, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh luôn là lực lượng xung kích trong sự nghiệp cách mạng.
Bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước. Trong đó, đoàn viên thanh niên công an cũng đã đóng góp một phần sức lực của mình trong thành tích chung đó.
Và không những thế, đã có những cán bộ chiến sĩ, đoàn viên với tuổi đời còn trẻ đã ngã xuống, dành tuổi trẻ và sinh mạng của mình để đấu tranh với tội phạm, bảo vệ bình yên cuộc sống.
Tháng 1 năm 2020, trong khi làm nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, Đại úy Phạm Công Huy.
Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân đã hy sinh. Họ đều là những đoàn viên chiến sĩ công an nhân dân với tuổi đời còn rất trẻ.
Với những lý tưởng, hoài bão và tinh thần xung kích của đoàn viên thanh niên công an, hết mình vì nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự. Những chiến sĩ trẻ như chiến sĩ Quân và chiến sĩ Huy thì là những người cống hiến bằng cách giữ gìn trật tự an ninh của Tổ quốc. Bên cạnh những cái cảm xúc mà đau thương mất mát là những cảm xúc tự.

Hạn chế đến mức tối đa về cái vấn đề thăm thân và cũng là qua cái công tác tuyên truyền vận động đối với các can phạm nhân là chúng để là các can phạm nhân là biết được cái, trong cái cao điểm phòng chống dịch bệnh này thì cái vấn đề thăm chân thân được hạn chế để.